Mở đầu sẽ là thông tin từ Bộ Y tế.
F cần hạn chế ra khỏi phòng cách ly, còn không được ra khỏi nhà.
F cần có không gian cách ly riêng, thông thoáng, mở cửa sổ và không sử dụng máy lạnh trung tâm.
Đây là yêu cầu trong hướng dẫn mới nhất vừa được Bộ Y tế ban hành vào ngày 14 tháng 3 về quản lý F0 tại nhà.
Hướng dẫn mới cũng quy định những F đã được cơ sở y tế điều trị mà chưa đạt tiêu chuẩn khỏi.
Nhưng đạt tiêu chuẩn quản lý tại nhà thì được chuyển về nhà tiếp tục chăm sóc.
Trước nhiều cách hiểu khác nhau về nội dung người mắc COVID-19 cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Khi phải ra khỏi nơi cách ly thì phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Quy định trong hướng dẫn quản lý tại nhà đối với người mắc COVID-19 do Bộ Y tế ban hành vào ngày 14 tháng 3.
Bộ Y tế thông tin cho biết nơi cách ly ở đây là trong căn nhà, không có chuyện F0 được ra khỏi nhà, ra ngoài đường.
Từ hôm nay, Việt Nam chính thức.
Mở cửa trở lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đây là thời điểm thích hợp để mở cửa thu hút du khách quốc tế.
Trước đó, xét đề nghị của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc mở cửa trở lại hoạt động du lịch đảm bảo an toàn, hiệu quả trong điều kiện bình thường mới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam giao Bộ Y tế khẩn trương sửa đổi các quy định yêu cầu đối với khách du lịch nhập cảnh cho phù hợp với tình hình mới.
Theo tinh thần chỉ đạo tại nghị quyết 25.
Và Du lịch trước ngày 15 tháng 3 để tổng hợp hoàn thiện và công bố theo thẩm quyền.
Phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành địa phương theo chức năng, nhiệm vụ và thẩm quyền được giao.
Chủ động phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức triển khai các hoạt động du lịch bảo đảm an toàn, hiệu quả, thuận lợi cho khách du lịch.
Sau một thời gian.
Theo dõi và lập án đấu tranh.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nga.
trú tại phường Trường Thi thành phố Thanh Hóa.
Đang bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,3 kg.
Theo điều tra.
Trong thời gian gần đây.
Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường, điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Để móc nối gom tiền của các đối tượng nghiện.
Sau đó đem ma túy đến các địa điểm hẹn trước rồi giao hàng cho khách.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn.
Công an thành phố đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa.
Với tinh thần tấn công quyết liệt với tội phạm.
Chỉ sau một thời gian ngắn điều tra xác minh.
Vào tối ngày 13 tháng 3.
Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án và bắt quả tang Phạm Thị Nga.
Đang thực hiện hành vi phạm tội, thu giữ toàn bộ số ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bàn giao đối tượng Phạm Đức Lộc sinh năm 1998.
Trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Có hành vi trộm cắp tài sản cho công an huyện Cao Lộc.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn phát hiện đối tượng nam giới.
Có điều khiển chiếc xe mô tô không gắn biển kiểm soát.
Và có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, đối tượng khai là Phạm Đức Lộc.
Chiếc xe máy đang điều khiển.
Là lấy trộm tại khu vực tổ năm.
Khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc.
Do có chìa khóa cắm trên xe và không có người trông coi.
Trong khi điều khiển xe mô tô đi tìm chỗ bán.
Thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bản thân Lộc đã có một tiền án.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.
Tại tỉnh Bến Tre, đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Châu Thành đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 17 đối tượng có hành vi tụ tập gây mất an ninh trật tự.
Xảy ra vào ngày 20 tháng 2.
Tại khu công nghiệp An Hiệp, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Trước đó vào khoảng giờ ngày 20 tháng 2.
Trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực khu công nghiệp An Hiệp.
Tổ công tác thuộc công an huyện Châu Thành.
Và công an các xã trên địa bàn.
Phát hiện nhóm thanh thiếu niên gồm cả nam lẫn nữ.
Với 15 xe mô tô tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép.
Gây mất an ninh trật tự, vi phạm luật giao thông đường bộ.
Như không có gương chiếu hậu, không gắn biển số theo quy định.
Tự ý thay đổi màu sơn không đúng với đăng ký xe.
Tự ý thay đổi máy và hình dáng kết cấu của xe.
Với các lỗi vi phạm như trên.
Bảy trường hợp đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là 19 triệu 500 nghìn đồng.
Tịch thu một xe máy hai bánh.
Trước những hành vi thủ đoạn phạm tội mới của nhiều đối tượng.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng.
Và triển khai rất nhiều kế hoạch tấn công tội phạm.
Để phù hợp với tình hình mới.
Trong đó có sự thay đổi về phương thức hoạt động của lực lượng 141.
Thay vì đứng tại chốt như trước.
Các tổ công tác hoạt động mở rộng.
Với hình thức hóa trang.
Sử dụng phương tiện cá nhân, chủ động tuần tra trên đường.
Nhằm đáp ứng tốt nhất việc đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Trên tuyến đường Lạc Long Quân, Xuân La, Xuân Đỉnh.
Lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện các nhóm thanh thiếu niên tụ tập như thế này.
Mang theo kéo sắt trong cốp xe.
Khi điều khiển phương tiện là xe phân khối lớn.
Nhưng không tuân thủ các quy định về luật an toàn giao thông.
Dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Thanh niên này cho biết có nhận thức được hành vi của mình.
Tuy nhiên vẫn trả lời một cách vô tư.